Nhà vườn không có lãi vì thời tiết nắng hạn, chi phí chăm sóc cây khá cao. Nhu cầu cao trong khi nguồn cung thấp khiến giá gạo xuất khẩu của Việt Nam được duy trì ở mức cao.
Giá gạo 5% tấm xuất khẩu của Việt Nam giữ ở gần mức cao nhất một năm trở lại đây là 450 460 đô la Mỹ một tấn trong tuần vừa qua.
Giá gạo trắng xuất khẩu của Việt Nam giữ ở gần mức cao nhất một năm nhờ nhu cầu lớn trong khi nguồn cung thấp.
Giá gạo Ấn Độ cũng lên cao nhất một năm sau hợp đồng nhập khẩu kỷ lục của Malaysia.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội Harako đang ưu đãi giá vé tàu đối với đoàn viên công đoàn các ngành, tập đoàn, doanh nghiệp, địa phương trong cả nước.
Harako thực hiện giảm 5% đối với giá vé cá nhân, giảm 7% đối với đoàn tập thể từ 10 đến 39 người và giảm 10% đối với đoàn tập thể từ 40 người trở lên.
Đồng thời, giảm giá vé cho cán bộ công nhân viên ngành đường sắt, mức giảm tùy thuộc vào đối tượng, số lượng người đi tàu.
Nguồn cung khan hiếm là nguyên nhân khiến giá bất động sản nói chung không giảm như kỳ vọng của rất nhiều người.
Nghịch lý đang diễn ra ở thị trường này khi giao dịch ngưng trệ, thị trường không thanh khoản nhưng giá lại không giảm.
Trên thực tế, theo báo cáo của các đơn vị nghiên cứu thị trường, giá chào bán bất động sản sơ cấp lại tăng từ 5 đến 10% tùy theo từng khu vực.
Giá bất động sản vẫn tăng nhẹ khiến cho phân khúc nhà giá bình dân vừa túi tiền đang ngày càng khan hiếm trên thị trường.
Dù có giá không hề thấp, nhưng các loại máy năng lượng mặt trời và máy phát điện vẫn được nhiều người tìm mua do lo ngại bị cắt điện luân phiên.
So với năm ngoái, chỉ có một số dòng máy nhập khẩu tăng giá, mức tăng dao động khoảng 3 đến 5% tùy loại. Bên cạnh các nhãn hiệu quen thuộc như Honda.
Thì năm nay có thêm nhiều nhãn hiệu mới được nhập về từ Trung Quốc hoặc hàng lắp ráp trong nước với giá thấp hơn từ 30 đến 40%.
Cụ thể như Sanda, Lutian, Gutsan, Goldsun.
Với giá phổ biến từ 12 đến 30 triệu đồng một máy. Bên cạnh hàng nhập khẩu chính hãng, trên thị trường còn xuất hiện máy phát điện do Trung Quốc sản xuất, giá bán rất rẻ.
Để hỗ trợ doanh nghiệp vận tải, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất Bộ Tài chính miễn giảm phí bảo trì đường bộ cho các phương tiện vận tải bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất giảm mức phí bảo trì đường bộ các tháng 3, 4, 5 và 6 của năm 2000.
Trong đó tháng 4 được đề xuất giảm 100% do toàn bộ hoạt động vận tải hành khách phải dừng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến các doanh nghiệp.
Vận tải hàng hóa không bị ảnh hưởng nhiều vì dịch nên Bộ Giao thông Vận tải đề xuất giảm 25%.
Đồng thời đề xuất giảm 50% chi phí bảo trì đường bộ trong tháng 5 và giảm 15% phí bảo trì đường bộ trong tháng 6.
Trước tình trạng trên thị trường xuất hiện việc bán bảo hiểm nhiều mức giá, không giải thích rõ ràng.
Cũng như nhiều nơi chào bán kiểu lập lờ, gây hiểu nhầm.
Giữa bảo hiểm bắt buộc và tự nguyện, Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm, Bộ Tài chính đã có công văn yêu cầu các doanh nghiệp bảo hiểm.
Phải giả soát kiểm tra việc triển khai bảo hiểm bắt buộc, trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới trong toàn hệ thống.
Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm Bộ Tài chính yêu cầu các doanh nghiệp bảo hiểm phải ra soát kiểm tra việc triển khai bảo hiểm bắt buộc.
Trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới trong toàn hệ thống, bảo đảm thực hiện đúng quy tắc, điều khoản, biểu phí và mức trách nhiệm bảo hiểm bắt buộc.
Đồng thời, các doanh nghiệp bảo hiểm cần cung cấp đầy đủ thông tin liên quan, giải thích rõ về quy tắc, điều khoản, biểu phí, quyền và nghĩa vụ cho chủ xe cơ giới.
Các doanh nghiệp bảo hiểm vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.